Bảo vệ. Cánh đồng của xã Xuân Kiên, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định, sâu cuốn lá nhỏ lứa 5, lứa 6 xuất hiện với mật độ trung bình 50 đến 100 con một mét vuông, nơi cao từ 300 đến 400 con một mét vuông.
Ngoài ra một số diện tích lúa cũng xuất hiện dày đặc dày lưng trắng, tác nhân mang virus lùn sọc đen.
Riêng đối với bệnh này, tỉnh Nam Định cũng đã phun phòng trừ rầy lưng trắng lứa 4 khoảng hơn 30.000 hectare.
Ước tính tại Nam Định có khoảng 80% trên tổng số gần 73.000 hectare diện tích lúa mùa phải phòng trừ các loại sâu bệnh hại.
Các đối tượng sâu bệnh năm nay thì là do điều kiện thời tiết từ đầu tháng 8 đến nay là có mưa, thời tiết có mưa ẩm.
Với thứ hai là giàn lúa năm nay sinh trưởng tương đối là thuận lợi, thế cho nên là sâu bệnh bùng phát với mật độ cao hơn so với năm 2019 và có khả năng gây hại ở diện rộng.
Còn tại tỉnh Ninh Bình, vụ mùa năm 2020, toàn tỉnh gieo cấy được 34.000 hecta lúa.
Hiện trà mùa sớm đang thời kỳ ôm đòng, trà mùa trung đang ở.
Giai đoạn phân hóa đồng, trà mùa muộn đang đẻ nhánh rộ.
Tuy nhiên, trên đồng ruộng đã xuất hiện nhiều đối tượng gây hại về cả quy mô lẫn mức độ cần phải tập trung phòng trừ.
Hiện nay thì trên địa bàn tỉnh Ninh Bình thì các cái đối tượng dịch hại chính đang nổi lên.
Đó là thứ nhất là sâu cuốn lá nhỏ, thứ hai là rầy nâu, rầy lưng trắng và ngoài ra thì chuột hại và các cái bệnh khô vằn và cái bệnh bạc lá đốm sọc vi khuẩn.
Đối với sâu cuốn lá nhỏ thì gây hại chủ yếu là ở trên trà lúa mùa trung.
Vào mùa muộn và tập trung chủ yếu ở các cái huyện như là Kim Sơn, Yên Khánh, Yên Mô, Hoa Lư và thành phố Ninh Bình.
Đặc biệt là trên những cái trà lúa đang ở giai đoạn đứng cái đến ôm đòng.
Ngoài ra thì rầy cũng đang gây hại, trên rầy cũng đang bắt đầu nở rộ.
Theo đánh giá của ngành nông nghiệp tỉnh Ninh Bình, năm nay sâu cuốn lá, rầy lưng trắng lứa 5 lứa 6 và bệnh khô vằn trên lúa cũng đã bùng phát sớm hơn trung bình nhiều năm.
Các huyện Yên Khánh, Yên Mô, Hoa Lư và thành phố Ninh Bình, mật độ sâu cuốn lá nhỏ trung bình 180 con một mét vuông, dày trung bình 200 con một mét vuông.
Đặc biệt có nơi lên tới 1.500 con một mét vuông.
Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình cũng xuất hiện nhiều sâu hại như rầy nâu, rầy lưng trắng và lùn sọc đen.
Ngay sau khi có hướng dẫn của ngành bảo vệ thực vật tỉnh, hợp tác xã đã lập tức tiến hành phun thuốc để diệt các loại sâu bệnh cũng như phòng, không để cho những sinh vật gây hại này quay trở lại.

kim sơn tỉnh ninh bình cũng xuất hiện nhiều sâu hại như rầy nâu rầy lưng trắng và lùn sọc đen
Trước tình hình sâu bệnh đang diễn ra như hiện nay, ngành bảo vệ thực vật tỉnh Ninh Bình đã khuyến cáo bà con nông dân đối với đối tượng sâu cuốn lá nhỏ lứa 6.
Cần tiến hành phòng trừ khi sâu cuốn lá non ở giai đoạn tuổi 1, tuổi 2 bắt đầu nở rộ. Thời gian phòng trừ từ ngày 27 tháng 8 đến ngày 3 tháng
kim sơn tỉnh ninh bình cũng xuất hiện nhiều sâu hại như rầy nâu rầy lưng trắng và lùn sọc đen